Công an huyện Thanh Chương, tỉnh Nghệ An vừa bắt giữ nam thanh niên dùng xe máy chở số lượng lớn cá thể rùa tê tê quý hiếm đi tiêu thụ trên quốc lộ 7.
Vào lúc 1 giờ sáng ngày 25 tháng 10, trong lúc làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát, lực lượng công an huyện Anh Sơn, tỉnh Nghệ An phát hiện người đàn ông đi xe máy chở hàng có nhiều dấu hiệu khả nghi nên đã tiến hành kiểm tra.
Phát hiện trên xe chở theo 24 con rùa, 5 con tê tê, đối tượng bị tạm giữ cùng chiếc xe máy tăng vật tên là Lương Văn Keo, sinh năm 1986, trú tại xã Nậm Cắn, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An.
Kết quả giám định ban đầu cho thấy đây là số lượng động vật quý hiếm thuộc danh mục cấm vận chuyển buôn bán. Tổng giá trị hàng hóa khoảng 200 triệu đồng.
Hiện cơ quan chức năng đang tạm giữ hình sự đối với Lương Văn Keo để tiếp tục mở rộng điều tra làm rõ.